Sau đêm diễn đầu của nhóm nhạc Blackpink tại sân Mỹ Đình tối ngày 29 tháng 7 đã diễn ra thuận lợi.
Nhận được nhiều lời khen từ người hâm mộ.
Tối nay ngày 30 tháng 7 là đêm diễn thứ hai của Blackpink.
Lượng khách bay từ thành phố Hồ Chí Minh đến Hà Nội tăng đột biến.
Đã khiến giá vé máy bay được đẩy lên rất cao.
Khảo sát trang bán vé trực tuyến của các hãng hàng không nội địa cho thấy.
Giá vé máy bay từ thành phố Hồ Chí Minh ra Hà Nội ngày 30 tháng 7.
Từ Hà Nội về tp hcm ngày 30 và 31 tháng 7.
Đang duy trì ở mức gấp từ 2 đến 3 lần so với ngày thường.
Ngày thường đường bay Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh có giá vé dao động từ 1 đến 1,5 triệu đồng mỗi chiều.
Hiện vé từ thành phố Hồ Chí Minh đi Hà Nội ngày 30 tháng 7 để kịp xem đêm diễn của Blackpink tại sân Mỹ Đình.
Chuyến bay hạ cánh trước 18 giờ, các hãng đều đã hết vé phổ thông.
Một số chuyến còn vé thương gia giá từ 7 đến 9 triệu đồng mỗi chiều.
Với khách xem xong đêm diễn của Blackpink từ Hà Nội về lại thành phố Hồ Chí Minh ngày 30 tháng 7.
Vẫn còn một số chuyến bay chiều muộn hoặc đêm, nhưng giá từ 3 đến 3,5 triệu đồng mỗi chiều trở lên.
Cụ thể nếu bay Vietjet ngày bay 30 tháng 7, giá từ 3 triệu đồng mỗi chiều trở lên.
Vietnam Airlines, Bamboo Airways, Pacific Airlines giá từ 3,5 triệu đồng mỗi chiều trở lên.